Chiều nay tại Hà Nội, Văn phòng Chủ tịch nước tổ chức họp báo công bố lệnh của Chủ tịch nước về 6 luật đã được Quốc hội nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam khóa 15, kỳ họp thứ tư thông qua.
Thừa lệnh của Chủ tịch nước, Phó Chủ nhiệm Văn phòng Chủ tịch nước Phạm Thanh Hà đã công bố lệnh của Chủ tịch nước về 6 luật được Quốc hội thông qua tại kỳ họp thứ tư.
Gồm luật sửa đổi bổ sung một số điều của luật tần số vô tuyến điện, luật thực hiện dân chủ ở cơ sở, luật dầu khí, luật phòng chống bạo lực gia đình, luật thanh tra đều có hiệu lực thi hành từ ngày 1 tháng 7 năm 2023 và luật phòng chống rửa tiền có hiệu lực thi hành từ ngày 1 tháng 3 năm 2023.
Tại cuộc họp báo, đại diện lãnh đạo các bộ ngành liên quan đã thông tin tóm tắt những điểm quan trọng của các luật.
Đồng thời tập trung trả lời nhiều câu hỏi về các nội dung mà phóng viên các hãng thông tấn báo chí quan tâm.
Như mục đích thay thế và sửa đổi bổ sung một số điều của 6 luật xuất phát từ yêu cầu thể chế hóa chủ trương đường lối của Đảng, chính sách của nhà nước về xây dựng hoàn thiện pháp luật nhằm tháo gỡ khó khăn vướng mắc trong hoạt động sản xuất kinh doanh và đời sống xã hội.
Đồng thời, để đáp ứng yêu cầu phát sinh từ thực tiễn liên quan tới các hoạt động như bảo vệ quyền con người, bảo đảm an ninh năng lượng, an toàn tần số vô tuyến điện, tăng hiệu quả hiệu lực hoạt động thanh tra, phòng chống rửa tiền.